Thưa quý vị, hướng dẫn số 03 của Ban Tổ chức Trung ương về một số vấn đề cụ thể.
Trong thực hiện quy chế bầu cử trong Đảng, nhiệm kỳ năm 2020-2025 có bổ sung điểm mới.
Đó là tại đại hội, người đề cử nhân sự tham gia cấp ủy phải chịu trách nhiệm trước đại hội.
Về tiêu chuẩn, điều kiện tham gia cấp ủy của người mà mình đề cử.
Sau đại hội, nếu xác minh người được đề cử không đủ tiêu chuẩn.
Thì tùy theo mức độ vi phạm, người đề cử sẽ bị xem xét xử lý theo quy định của Đảng.
Đại hội Đảng các cấp, nhiều tỉnh thành đã cụ thể hóa hướng dẫn của Ban Tổ chức Trung ương.
Nhằm chọn ra được đội ngũ cấp ủy khóa mới, thực sự tiêu biểu, có đức, có tài.
Một nét nổi bật trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội lần thứ 23.
Nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ thành phố Chí Linh là việc mỗi ủy viên Ban Thường vụ.
Phải trực tiếp thể hiện quan điểm và ký xác nhận vào phiếu đánh giá.
Từng trường hợp nhân sự được giới thiệu tham gia cấp ủy khóa mới.
Nâng cao cái trách nhiệm.
Của từng đồng chí trong ban thường vụ.
Trong việc mà lựa chọn cái nhân sự cho cái nhiệm kỳ.
Đặt cái chung, cái phát huy cái sự phát triển của thành phố.
Để xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng tốt được yêu cầu nhiệm vụ.
Đây cũng là một cái thể hiện cái công khai minh bạch.
Và cái trách nhiệm của từng đồng chí trong thường vụ.
Cách làm của Đảng bộ thành phố Chí Linh là bước cụ thể hóa hướng dẫn 03.
Về một số vấn đề cụ thể thực hiện quy chế bầu cử trong Đảng.
Nhằm quy định rõ trách nhiệm của tập thể và cá nhân.
Trong việc giới thiệu nhân sự tham gia cấp ủy khóa mới.
Tránh tình trạng cả nể, xuê xoa trong công tác cán bộ.
Xác định được cái người cán bộ đó có xứng đáng hay không.
Có ai can thiệp vào không? Có ai nâng đỡ không?
Có tô hồng không?
Rồi có hạ thấp uy tín danh dự không là một việc rất khó.
Chính vì vậy mà Ban Chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi khi tín nhiệm, khi giới thiệu là chúng tôi yêu cầu là.
Đã giới thiệu thì phải kỹ, đã giới thiệu là phải chịu trách nhiệm.
Đến cùng đối với nhân sự đó, nếu mà nhân sự đó xảy ra những vấn đề gì.
Tại thời điểm chưa phát hiện được, nếu sau thời điểm đại hội.
Và nếu có vấn đề thì tôi sẽ cương quyết để xử lý.
Trên thực tế, đây là lần đầu tiên Đảng ta quy định rõ trách nhiệm người đề cử.
Trong việc giới thiệu nhân sự cấp ủy tại đại hội.
Nhằm tránh những khiếm khuyết trong công tác cán bộ.
Bởi nhiều khóa trước đã có trường hợp đề cử lên cán bộ.
Sau không đáp ứng yêu cầu, thậm chí vào vòng lao lý.
Tiến cử đúng thì được cán bộ giỏi, tiến cử sai có hại cho đất nước.
Người tiến cử rất quan trọng.
Cho nên cần quy định.
Rõ trách nhiệm của chính họ.
Tôi cho đây là cái tiến bộ.
Nó cũng như xem như một cái công việc lao động sản xuất vậy thôi.
Anh làm việc gì thì anh phải chịu trách nhiệm cái việc ấy thôi.
Thế thì đây anh là những người làm công tác cán bộ.
Ở công đoạn nào thì anh chịu trách nhiệm với công đoạn đó.
Và như vậy thì cần có một cái quy chế để sau này xem xét đánh giá.
Quy kết trách nhiệm cho nó sòng phẳng.
Nếu không kiểm soát tốt quyền lực.
Thì anh sẽ lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Để anh làm những việc trái với.
Nghị quyết và trái với chỉ thị của Đảng.
Như vậy giao cho anh trách nhiệm.
Để làm những việc đó thì bản thân anh phải chịu trách nhiệm những việc mình làm.
Tôi cho rằng là càng gắn trách nhiệm của.
Cán bộ chủ trì trong các cái hoạt động.
Thì càng phát huy được cái vai trò trách nhiệm.
Và càng tạo cho con người có phẩm chất đạo đức tốt hơn.
Phải ràng buộc chặt trách nhiệm của người đề cử.
Giới thiệu cán bộ.
Trong công tác nhân sự chuẩn bị đại hội.
Người đề cử, tiến cử.
Phải có thời gian gắn bó với người được đề cử, tiến cử.
Họ phải hiểu rõ hơn hết.
Tài năng, đạo đức của người được đề cử, tiến cử.
Chứ không phải giới thiệu một cách vu vơ, thân hữu hoặc trực hệ.
Thậm chí mua bán chức vụ.
Rồi sau đó có hậu quả.
Thì đổ lỗi cho tập thể.
Vấn đề là làm sao tách ra được trách nhiệm cá nhân.
Trong trách nhiệm tập thể.
Mỗi cán bộ lãnh đạo quản lý ở vị trí của mình.
Phải có ý thức trong việc phát hiện cán bộ.
Đưa vào quy hoạch đào.
Tạo bồi dưỡng.
Và sau đó là giới thiệu cán bộ.
Tôi rất đồng tình với quan điểm của Trung ương.
Người giới thiệu cán bộ.
Nên lựa chọn.
Trong những người kế cận.
Một người nổi trội nhất.
Người xuất sắc nhất.
Rồi đáp ứng tốt nhất tất cả.
Các cái tiêu chí điều kiện.
Trên cơ sở khách quan công tâm.
Không vì tình cảm riêng.
Và phải có trách nhiệm với cái sự giới thiệu đó.
Bằng cái việc là gì?
Bằng một cái cam kết chính trị.
Đó là tôi giới thiệu anh.
Nhưng mà sau này anh sẽ là người.
Thay thế xứng đáng.
Sẽ là người phát huy những cái thành quả của tôi.
Và làm cho công việc nó tốt hơn.
Và cũng mang lại uy tín cho tôi.
Thế như vậy thì chúng ta sẽ giảm bớt được những cái.
Mà cái việc thiếu trách nhiệm.
Hoặc là làm qua loa.
Hoặc là gạt bỏ đi những yếu tố tiêu cực.
Trong quá trình làm công tác nhân sự của Trung ương.
Thì đội ngũ cán bộ.
Mà được lựa chọn vào thì tôi nghĩ rằng là.
sẽ tốt hơn và chất lượng sẽ cao hơn